Thưa quý vị, nhận được tin nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh từ trần.
Lãnh đạo các nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, lãnh đạo Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lãnh đạo Campuchia, lãnh đạo Cuba đã gửi điện thư chia buồn tới lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, nhân dân Việt Nam và gia quyến đồng chí Lê Đức Anh.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Tập Cận Bình đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Nội dung bức điện như sau.
Đồng chí Lê Đức Anh đã có công hiến quan trọng đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam.
Luôn không ngừng nỗ lực trong việc thúc đẩy quan hệ.

Đồng chí Lê Đức Anh ra đi, nhân dân Việt Nam mất đi một nhà lãnh đạo kiệt xuất.
Nhân dân Trung Quốc mất đi một người bạn thân thiết.
Tôi tin rằng dưới sự lãnh đạo kiên cường của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Chắc chắn sẽ biến đau thương thành sức mạnh, không ngừng đạt được những thành tựu mới trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước, đồng gửi điện chia buồn tới Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Nội dung bức điện như sau. Chúng tôi đánh giá cao sự đóng góp to lớn của đồng chí Lê Đức Anh trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây cũng như trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước của Việt Nam.
Ngài Lê Đức Anh lời chia buồn sâu sắc nhất và xin cầu nguyện cho anh linh ngài Lê Đức Anh yên nghỉ cõi vĩnh hằng.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz Canel Bermúdez.
Đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Nội dung bức điện như sau.
Thay mặt nhân dân và chính phủ Cuba, tôi xin bày tỏ với các đồng chí.
Sâu sắc khi biết tin đồng chí Lê Đức Anh, người bạn thân thiết.
Người đã đóng góp quan trọng cho sự phát triển mối quan hệ mật thiết giữa Cuba và Việt Nam.
Tôi cũng xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới gia đình và người thân của đồng chí Lê Đức Anh.
Cùng ngày, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro Ruz.
Đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú.